Thưa quý vị, hồi 16 giờ chiều nay, bão số 7 ở ngay trên vùng biển phía đông.
Đảo Hải Nam Trung Quốc và vẫn sẽ tiếp tục giữ hướng di chuyển là Tây Tây Bắc.
Đến 16 giờ chiều mai, dự kiến vị trí tâm bão sẽ ở ngay trên vùng ven biển.
Các tỉnh đồng bằng Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ.
Trong 24 giờ tới, vùng nguy hiểm trên Biển Đông là từ vĩ tuyến 16,5 đến 20,5 độ Vĩ Bắc.
Phía tây kinh tuyến 113 độ kinh đông.
Tại vùng biển phía tây khu vực Bắc Biển Đông sẽ có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Biển động rất mạnh.
Vùng biển Vịnh Bắc Bộ bao gồm cả huyện đảo Bạch Long Vĩ có gió mạnh cấp 6, cấp 7.
Sau tăng lên cấp 8, cấp 9.
Vùng gần tâm bão đi qua cấp 10, giật cấp 12, biển động rất mạnh.
Sóng biển cao từ 3 cho đến 5 mét.
Khu vực ven biển các tỉnh từ Hải Phòng đến Nghệ An có nước dâng cao do bão cao 0,5 mét.
Trên đất liền ven biển các tỉnh Bắc Bộ và Bắc Trung Bộ sẽ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, giật cấp 9.
Riêng vùng ven biển các tỉnh từ Nam Định đến Nghệ An có gió mạnh cấp 7, cấp 8, giật cấp 10.
Đáng lưu ý là vùng biển phía đông miền trung Philippines lại có một áp thấp nhiệt đới đang hoạt động.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục thông tin đến quý vị trong những bản tin tiếp theo.
Không chỉ gây gió mạnh, từ sáng mai khi đi vào vịnh Bắc Bộ, hoàn lưu của bão số 7 sẽ bắt đầu tác động.
Và gây mưa vừa, mưa to cho khu vực ven biển các tỉnh Quảng Ninh, Hải Phòng, Thái Bình, Nam Định.
Ninh Bình, Thanh Hóa và cả Nghệ An.
Từ trưa chiều mai đến hết ngày 16 tháng 10, ở hầu hết Bắc Bộ và các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Sẽ có mưa vừa mưa to trên diện rộng.
Khu vực Đồng bằng Bắc Bộ, các tỉnh Yên Bái, Phú Thọ, Sơn La, Hòa Bình, Thanh Hóa và cả Nghệ An.
Sẽ có mưa to đến rất to với tổng lượng mưa phổ biến là từ 200 cho đến 350 mm, có nơi trên 400 mm trên một đợt.
Từ ngày 14 tháng 10 đến ngày 16 tháng 10, trên lưu vực sông Đà, sông Thao, sông Chảy, sông Lô.
Sông Cầu và sông Hoàng Long, hệ thống sông Mã, sông Cả sẽ xuất hiện một đợt lũ với biên độ lũ lên trên các sông.
Tại Bắc Bộ từ 2 cho đến 4 mét, sông Mã, sông Cả từ 3 cho đến 10 mét.
Trong đợt lũ này, mực nước đỉnh lũ sông Thao và sông Chảy ở mức báo động 2, sông Hoàng Long ở mức báo động 1.
Trung và thượng lưu sông Mã, sông Cả lên mức báo động 1 đến báo động 2, có sông lên trên báo động 2.
Riêng thượng nguồn sông Ngàn Sâu, Ngàn Phố và sông Bưởi lên mức báo động 2 đến báo động 3.
Hạ lưu sông Mã, sông Cả lên mức báo động 1.
Và sau đây là dự báo thời tiết chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.